Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Na Uy, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến nhà vua Na Uy Harald Đệ Ngũ.
Tại buổi hội kiến, Thủ tướng chuyển tới nhà vua lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhà vua Haran Đệ Ngũ đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai thủ tướng.
Nhờ Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời thăm hỏi, chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước và mời Tổng Bí thư Chủ tịch nước thăm Na Uy.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Na Uy.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, mong sớm được đón nhà vua và Hoàng gia Na Uy thăm lại Việt Nam.
Nhà vua Haran đã vui vẻ nhận lời.